Sau khi chuyên án của công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi được xác lập và triển khai, đường dây làm dầu đeo giả đã bị vạch trần.
Hàng ngày tại phân xưởng trụ sở của công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường Dung Quất thuộc thôn Trung An, xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn.
Do đối tượng Nguyễn Minh Hiệp ở quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội làm giám đốc, được ngụy trang với hàng chục công nhân gia công thép.
Bất ngờ khám xét, công an huyện Bình Sơn phát hiện phía trong phân xưởng là cơ sở sản xuất dầu DO giả. Nhớt thành dầu này, nhớt khởi đó, thành dầu này thôi. Mua gì? Mua nấu chế biến công thức thôi thì mình không hiểu.
Công an huyện Bình Sơn đã bắt Bùi Đình Trương là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vận tải Đình Trương.
Ở xã Tịnh Thọ, huyện Sơn Tịnh và ông Nguyễn Minh Hiệp ở quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội, cùng với Nguyễn Thanh Phong ở thành phố Cần Thơ.
Các đối tượng khai nhận từ năm 2018 đến nay, Nguyễn Minh Hiệp đã móc nối mua bán dầu giả.
Với công ty của Bùi Đình Trương trên 100 chuyến hàng với số lượng trên 300.000 lít dầu với số tiền lên tới hàng tỷ đồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Đình Trương là đơn vị ký kết hợp đồng vận chuyển với công ty PVOil.
Lợi dụng điều này, sau khi mua dầu giả.
Bùi Đình Trương chỉ đạo nhân viên tháo kẹp chì, rút bớt dầu trên các xe bồn, nhận dầu từ nhà máy PV Oil ở cảng Dung Quất thuộc xã Bình Thuận, huyện Bình Sơn.
Nhóm đối tượng dùng ống dẫn dầu đưa vào bồn pha trộn giữa dầu giả và dầu thật theo tỷ lệ 1.
Sau đó bán cho các cửa hàng xăng dầu trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi và một số tỉnh khác.
Và bắt hiện tại là được 8 đối tượng, trong đó có giám đốc, kế toán.
Kỹ sư chuyên sản xuất xăng dầu và một số đối tượng là tham gia sản xuất xăng dầu giả.
Cũng theo các đối tượng khai nhận, hàng ngày các đối tượng thu mua nhớt thải từ nguồn phế liệu.
Và một số hóa chất đưa về phân xưởng pha chế, nấu thành phẩm là dầu gốc, dầu bôi trơn.
Sau đó cấu kết bán lại cho công ty vận tải của Bùi Đình Trương.
Tại đây tiếp tục pha chế dầu giả để bán ra thị trường theo giá thị.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Sơn đang phối hợp với đơn vị nghiệp vụ.
Tiếp tục mở rộng điều tra những cửa hàng xăng dầu trên cả nước.
Đã mua lại dầu giả của Bùi Đình Trương và Nguyễn Minh Hiệp để củng cố hồ sơ vụ việc.
Tài xế sử dụng các chất kích thích khi lái xe gây ra nhiều vụ tai nạn giao thông.
Vấn nạn không phải mới nhưng vẫn thường xuyên xảy ra.
Để hạn chế tình trạng này, Công an tỉnh Bạc Liêu vừa tổ chức ra quân tuần tra kiểm soát.
Và xử lý hành vi vi phạm của người điều khiển xe có sử dụng ma túy, rượu bia.
Hai giờ đêm, công an thành phố Bạc Liêu làm nhiệm vụ trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn qua địa bàn phường 7 thành phố Bạc Liêu.
Hàng chục phương tiện giao thông như xe khách, xe tải, xe mô tô.
Đều được tổ công tác tiến hành dừng và kiểm tra.
Ngoài việc kiểm tra hành chính, tổ công tác còn tiến hành kiểm tra nồng độ cồn trong máu.
Test nhanh ma túy đối với các tài xế điều khiển các phương tiện.
Nhiều trường hợp vi phạm được tổ công tác tiến hành lập biên bản và xử lý.
để nhằm xử lý đạt hiệu quả và nhằm mục đích là găng đe đối với trường hợp vi phạm
để trong thời gian tới người tham gia giao thông hay chấp hành nghiêm chức lực giao thông
Không chỉ riêng thành phố Bạc Liêu, việc kiểm tra xử lý hành vi vi phạm của người điều khiển xe.
Được thực hiện trên toàn địa bàn tỉnh.
Tập trung chủ yếu ở các tuyến đường chính như quốc lộ 1A, quảng lộ Phụng Hiệp.
Các khu vực có nhiều quán ăn, nhà hàng, điểm du lịch.
Chỉ trong 2 tuần đầu ra quân, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Trường hợp vi phạm về sử dụng chất kích thích khi lái xe.
Phạt tiền gần 100 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 27 trường hợp.
Tôi ở Long An xuống tới tỉnh Bạc Liêu có anh em cảnh sát giao thông kiểm tra lại là nồng độ cồn.
Nhưng mà tôi động viên các anh em tài xế đừng có nên sử dụng cái đó nữa.
Chạy xe, lái xe cho an toàn.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức khi tham gia giao thông.
Tuyệt đối không sử dụng các chất kích thích như rượu, bia, ma túy khi tham gia giao thông.
Tránh những vụ tai nạn giao thông thương tâm có thể xảy ra. Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích. Đối tượng Trần Văn Vương sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Tiên, xã Vũ Tiến, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Có nốt ruồi cách 1 cm ở đầu lông mày phải.
Đối tượng Nguyễn Trọng Anh sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Duyên Giang, xã Phú Lương, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Và đối tượng Bùi Đức Lành, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Phương, xã Đông Lĩnh, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các.

Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.